Huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính tổng cộng 12,5 triệu đồng.
Đối với hai người cùng chú ở huyện Bá Thước về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó vào các ngày 21 và 22 tháng 11, trên mạng xã hội lan truyền thông tin.
Một cô gái trẻ ở xã Thành Sơn, huyện Bá Thước đã lây nhiễm HIV cho hơn 40 người đàn ông khiến dư luận xôn xao.
Công an huyện Bá Thước đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, khẳng định thông tin trên là không có cơ sở, không đúng sự thật.
Làm việc với cơ quan công an, hai người vi phạm cho biết do bản thân thiếu cẩn trọng trong việc tiếp nhận thông tin.
Nên đã đăng tải chia sẻ thông tin sai sự thật với mục đích câu like và tương tác trên mạng xã hội.